Ngày 14 tháng 5, tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2019 đã bế mạc.
Dự lễ bế mạc có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Thượng viện Vương quốc Bhutan Tashi Dorji, đại diện lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc.
Các bộ ban ngành trung ương, địa phương, trưởng các phái đoàn ngoại giao quốc tế.
Chư tôn Đức Giáo phẩm Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Giáo hội Phật giáo các nước.
Các tông phái Phật giáo trên thế giới cũng tham dự sự kiện này. Diễn văn bế mạc do Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Phó Thường trực Ủy ban Tổ chức Quốc tế Đại lễ Vesak 2019 nêu rõ, với chủ đề cách tiếp cận của Phật giáo về sự lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm cùng chia sẻ vì xã hội bền vững, Đại lễ Vesak 2019.
Đã thành công rực rỡ. Phát biểu tại buổi bế mạc, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đánh giá cao sự nỗ lực và chúc mừng thành công của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và các thành viên của Ủy ban tổ chức quốc tế, ban tổ chức Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019.
Các ban bộ ngành liên quan và tỉnh Hà Nam đã dành nhiều tâm huyết, công sức để Vesak 2019 đạt được kết quả tốt đẹp.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc đã trở thành ngày hội văn hóa chan hòa.
Tinh thần đoàn kết quốc tế. Nêu cao thông điệp hòa bình, đoàn kết và yêu thương trên nền tảng tư tưởng của Đức Phật.
Là nơi gặp gỡ của Phật tử và những người yêu kính đạo Phật.
Trong lĩnh vực tín ngưỡng tôn giáo, Việt Nam luôn thực hiện nhất quán chính sách tôn trọng.
Và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, quyền sinh hoạt tôn giáo bình thường theo quy định của pháp luật.
Các tôn giáo ở Việt Nam luôn gắn bó và đồng hành cùng dân tộc, đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tham gia tích cực giải quyết các vấn đề trong đời sống xã hội như từ thiện, giáo dục, y tế.
Tại lễ bế mạc, Thượng tọa Thích Nhật Từ, Tổng thư ký Ủy ban Tổ chức Quốc tế Vesak 2019 đã báo cáo tổng kết đại lễ.
Và Thượng tọa Thích Đức Thiện, Tổng thư ký Ủy ban Tổ chức Quốc tế Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc 2018.
Thay mặt ban tổ chức tuyên đọc tuyên bố chung, tuyên bố Hà Nam về sắc Liên Hợp Quốc 2019.
Chúng tôi tuyên bố rằng đây là thời điểm mà cộng đồng thế giới cần bắt đầu sự phản ánh trung thực về các giải pháp Phật giáo.
Và sử dụng các giải pháp này trong thế giới thay đổi nhanh chóng ngày nay.
Chúng tôi tuyên bố rằng đạo đức Phật giáo có giá trị văn hóa nhằm đóng góp vào sự phát triển của xã hội từ bi.
Và có khả năng góp phần xây dựng hệ thống chính trị, kinh tế, xã hội phát triển bền vững, công bằng và nhân bản.
Một cách nền tảng, cộng đồng Phật giáo có thể đáp ứng mang tính quyết định cho những thách thức của các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Chúng tôi kiến nghị các nhà lãnh đạo thế giới cần có sự cộng tác thiết thực hơn nữa với các lãnh tụ Phật giáo.
Nhằm phát triển các hệ thống có khả năng khuyến khích việc đạt được các tiềm năng từ bi cũng như xã hội, kinh tế.
Và do đó tạo ra thế giới mà tất cả chúng ta đều muốn sống.
Sau tuyên bố Hà Nam, Việt Nam chính thức chuyển giao quyền đăng cai Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc 2018.